Thôn Tà Lang, Giàn Bí, xã Hòa Bắc, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng, được nhiều người biết đến bởi không chỉ có vẻ đẹp thiên nhiên kỳ vĩ mà còn đậm bản sắc văn hóa người Cơ Tu.
Chính điều này đã trở thành thế mạnh của địa phương trong việc phát triển kinh tế.
Trăn trở từ những buổi sinh hoạt văn hóa truyền thống của người Cơ Tu bản địa đang dần bị mai một.
Đồng chí A Lăng Như, bí thư kiêm trưởng thôn Giàn Bí, đã mạnh dạn đề xuất với chính quyền địa phương về thực hiện mô hình du lịch cộng đồng gắn với văn hóa người Cơ Tu.
Và cuối năm 2019, được sự ủng hộ của Ủy ban Nhân dân xã Hòa Bắc, đồng chí Như đã chính thức khai trương mô hình này.
Bây giờ là muốn giữ được cái môi trường trong lành, muốn được là có công ăn việc làm và gắn với bảo tồn văn hóa của mình thì mình phải làm một cái du lịch. Đó, từ đó là mình mới khơi dậy ý chí của đồng bào. Một số hộ cũng họ cũng không có tâm huyết để làm vì họ cũng kiếm cái sinh nhai, thì sau một thời gian mình thuyết phục một số hộ thì người ta tham gia vào làm. Cùng với du lịch trải nghiệm tham quan khác, người dân thôn Giàn Bí đã quyết tâm tham gia học nghề.
Và thành lập các tổ dệt thổ cẩm truyền thống người Cơ Tu.
Đây vừa là hoạt động tạo ra sản phẩm nhằm tăng thêm thu nhập cho bà con.
Vừa là cơ hội cho du khách trải nghiệm khi đến với Tà Lang, Giàn Bí. Chúng tôi tập trung rất là nhiều giải pháp.
cơ hội trải nghiệm khi đến với tà lang giàn bí
Được cái năng lực để bà con có thể là tham gia vào làm du lịch.
Theo đề án phát triển du lịch cộng đồng huyện Hòa Vang giai đoạn 2020-2025.
Định hướng đến năm 2030 đã trình Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Trong thời gian tới, huyện Hòa Vang sẽ tập trung phát triển cụm Tà Lang, Giàn Bí.
Tại xã Hòa Bắc với trọng điểm du lịch không gian sinh thái văn hóa người Cơ Tu.
Và việc cải tạo xây dựng mô hình du lịch cộng đồng này không được phá vỡ không gian văn hóa của người dân bản địa.